Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 5, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Sau khi nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội Phan Thanh Bình.
Trình bày báo cáo giải trình tiếp thu và chỉnh lý dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thể dục thể thao với 93,84% các đại biểu tán thành.
Theo đó, vận động viên thể thao thành tích cao có quyền được bảo đảm trang thiết bị, phương tiện tập luyện và thi đấu thể thao.
Chăm sóc và chữa trị chấn thương trong thời gian tập luyện và thi đấu thể thao, hưởng chế độ dinh dưỡng đặc thù, tiền lương, tiền hỗ trợ tập luyện, thi đấu thể thao theo quy định của pháp luật.
Được thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn trong tập luyện và thi đấu thể thao.
Tham gia và hưởng các chế độ về bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp theo quy định của pháp luật.
Vận động viên thể thao thành tích cao có nghĩa vụ nỗ lực tập luyện thi đấu, giành thành tích, thực hiện chương trình giáo án tập luyện của huấn luyện viên.
Chấp hành quy định luật thi đấu của môn thể thao và điều lệ giải thể thao.